Thưa quý vị và các bạn, được coi là một trong những kịch bản đầu tiên cho dòng kịch phản gián về lực lượng công an nhân dân.
Sau hơn nửa thế kỷ thì đến nay bản danh sách điệp viên vẫn được xem là một tác phẩm kinh điển về lực lượng công an nhân dân.
Được nhiều đoàn đơn vị nghệ thuật chọn giàn dựng và tiếp tục mang về nhiều giải thưởng tại các liên hoan hội diễn.
Và trong tối ngày hôm qua 23 tháng 8, lần đầu tiên vở kịch Bản danh sách điệp viên đã được công diễn tại nhà hát Hồ Gươm.
Nơi thánh đường nghệ thuật hiện đại mới được đưa vào hoạt động.
Và đây cũng là hoạt động kỷ niệm 78 năm ngày truyền thống Công an Nhân dân, 18 năm ngày hội toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc.
Do Nhà hát kịch Công an Nhân dân, Cục Công tác Đảng và Công tác Chính trị tổ chức.
Vở kịch Bản danh sách điệp viên được dàn dựng dựa trên câu chuyện có thật về chiến công của những chiến sĩ điệp báo Công an Hà Nội từ hơn nửa thế kỷ trước.
Vở diễn ca ngợi sự hy sinh thầm lặng của các chiến sĩ điệp báo Hà Nội cùng với lòng quyết tâm bảo vệ thủ đô.
Của toàn thể.
Người dân trong cuộc kháng chiến chống Pháp để bảo vệ nền độc lập của nước nhà.
Những hy sinh lớn lao của lực lượng công an nhân dân làm nên bài ca bất tử về sức mạnh, ý chí và lan tỏa tinh thần yêu nước của người Việt Nam.
Trải nghiệm về lần đầu tiên được diễn và thăng hoa trên sân khấu được đầu tư hiện đại, nghệ sĩ Trịnh Huyền, người đã hóa thân vào nhân vật Huệ.
Một nữ chiến sĩ công an thực sự tự hào và xúc động về lần hóa thân vào nhân vật lần này.

trải nghiệm về lần đầu tiên được diễn và thăng hoa trên sân khấu được đầu tư hiện đại nghệ sĩ trịnh huyền người đã hóa thân vào nhân vật lần này
Trong cuộc đấu trí căng thẳng với lực lượng tình báo cáo già của phòng nhì Pháp, tình báo sừng sỏ CIA của Mỹ, lực lượng điệp báo còn non trẻ của Việt Minh đã chiến thắng.
Nhưng sau chiến công ấy có không ít những mất mát đau thương.
Để bảo vệ đại úy Henry Thọ, chiến sĩ điệp báo thâm nhập hàng ngũ kẻ địch lấy được bản danh sách, thì một số cán bộ chiến sĩ đã anh dũng hy sinh.
Để đảm bảo vỏ bọc và hoàn thành nhiệm vụ được giao phó, Henry Thọ đau đớn bất lực chứng kiến Huệ.
Người con gái làng Hoa Ngọc Hà và cũng là người yêu của mình bị sát hại.
Buổi ra mắt vở diễn Bản danh sách điệp viên lần đầu tiên tại nhà hát Hồ Gươm đã để lại nhiều ấn tượng trong lòng công chúng.
Có những giây phút rất là xúc động đối với cả hình ảnh của người chiến sĩ tình báo Công an Hà Nội khi mà mẹ ốm và khi mà người yêu phải hy sinh.
Thì đối với thế hệ trẻ chúng tôi thì chúng tôi cảm nhận được một cái niềm tự hào và niềm xúc động khi mà được là một người chiến sĩ công an thủ đô.
Tôi cảm thấy rất là vinh dự khi được là một trong những vị khách đầu tiên được xem một vở kịch ở một nhà hát Hồ Gươm trong những ngày đầu khai trương.
Và thông qua cái nội dung vở kịch thì tôi đã thêm phần nào hiểu được cái sự vất vả của những người chiến sĩ công an.
Trong bản dựng lần này, bản danh sách điệp viên được.
Xử lý mới hơn bằng các thủ pháp của sân khấu đương đại tại sân khấu hiện đại đẳng cấp quốc tế, cùng với việc tham gia diễn xuất của nhiều gương mặt mới.
Vở diễn hướng tới đáp ứng nhu cầu thưởng thức nghệ thuật ngày càng cao của đông đảo khán giả.
Nhằm đẩy mạnh phong trào thi đua dạy tốt học tốt trong các trường công an nhân dân.
Ngày 23 tháng 8 tại Hà Nội, Bộ Công an tổ chức lễ khai mạc hội thi giảng viên dạy giỏi cấp bộ năm học 2022-2023.
Hội thi năm nay có 54 giáo viên tham gia ở 5 lĩnh vực gồm lý luận chính trị, nghiệp vụ, ngoại ngữ, tiếng Anh và giáo dục quốc phòng, võ thuật.
Đây là những giảng viên tiêu biểu và đạt nhiều thành tích cao trong phong trào dạy giỏi của các học viện, trường Đại học Công an Nhân dân.
Hội thi là hoạt động chuyên môn quan trọng nhằm đẩy mạnh phong trào thi đua dạy tốt, học tốt, đổi mới phương pháp giảng dạy.
Đồng thời là cơ hội để các giáo viên được giao lưu, học hỏi kinh nghiệm giảng dạy, tổ chức quản lý hoạt động dạy học.
Ứng dụng công nghệ thông tin, sử dụng thiết bị dạy học, bồi dưỡng nâng cao trình độ chuyên môn nghiệp vụ.
Từ đó để các trường nhìn nhận lại những thành tích đạt được cũng như những mặt còn tồn tại, hạn chế để có biện pháp khắc phục.
Từng bước nâng cao chất lượng giáo dục đào tạo.
Hội thi cũng là dịp để ghi nhận, biểu dương, tôn vinh và nhân rộng những cá nhân, tập thể có nhiều thành tích trong phong trào thi đua dạy giỏi.
Qua đó nhằm tạo nên phong trào thi đua dạy giỏi, học tốt, phát triển sâu rộng trong các học viện, trường Công an Nhân dân.
Tiếp tục với các tin tức an ninh trật tự đáng chú ý.
Sau một thời gian triển khai đồng bộ các biện pháp nghiệp vụ, Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an tỉnh Gia Lai đã phối hợp triệt phá thành công chuyên án mua bán trái phép chất ma túy.
Vào sáng sớm ngày 22 tháng 8, các trinh sát đã bắt quả tang Nguyễn Thị Khanh và Nguyễn Quốc Toàn về hành vi mua bán trái phép chất ma túy.
Mở rộng điều tra, cơ quan công an phối hợp bắt thêm 4 đối tượng là Nguyễn Thị Anh Trân, Hà Như Khôi, Trần Thị Mộng Trinh cùng chú tại Gia Lai và Phan Thị Thanh Hòa trú tại tp Hcm, thu giữ 700 g methamphetamine, 3 gói heroin cùng nhiều tăng vật khác.
Nghi ngờ người khác tố cáo hành vi trộm cắp của mình, một đối tượng đã dùng dao chém người gây thương tích. Đối tượng đã bị cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Sơn Hòa, tỉnh Phú Yên bắt tạm giam.
Đối tượng bị.
Bắt giữ là Nguyễn Văn Tám, chú thôn Kiến Thiết, xã Ia Trà Rang.
Nghi ngờ ông Hà Phước Luyện chú cùng thôn đã báo cho công an việc mình trộm cắp cây bằng lăng nên sau khi uống rượu, Nguyễn Văn Tám lấy một con dao bầu đi tìm ông Luyện để đánh cho bỏ tức.
Thấy nạn nhân, Nguyễn Văn Tám dùng dao bầu đem theo chém gây thương tích.
Để điều tra về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản, Công an tỉnh Quảng Nam đã khám xét nơi ở, bắt bị can Nguyễn Thị Thu Ba trú tại huyện.
Tiên Phước để tạm giam.
Theo điều tra, Ba đã có nhiều lần tổ chức hụi cho người dân địa phương tham gia, tuy nhiên sau đó mất khả năng chi trả, đối tượng này đã nảy sinh ý định chiếm đoạt tài sản.
Từ tháng 2 năm 2020 đến tháng 3 năm 2021, Ba tổ chức chơi hụi trái quy định, đưa ra thông tin gian dối rồi chiếm đoạt của 32 người hơn 1,6 tỷ đồng.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Bình Tân, tỉnh Vĩnh Long vừa khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Và ra lệnh bắt tạm giam 4 tháng đối với Nguyễn Cao Dương, sinh năm 2004, trú tại huyện Lai Vung, tỉnh Đồng Tháp.
Để điều tra về hành vi giao cấu với người từ đủ 13 tuổi đến dưới 16 tuổi.
Theo hồ sơ của cơ quan điều tra, vào khoảng tháng 9 năm 2022, Nguyễn Cao Dương và một bé gái sinh năm 2008.
Chú cùng địa phương có quen biết nhau qua mạng xã hội và nảy sinh tình cảm yêu đương nam nữ.
Trong thời gian quen nhau, Dương và bé gái đã nhiều lần quan hệ.
Tình dục tại các nhà nghỉ. Đến ngày 9 tháng 6 năm 2023, gia đình của bé gái biết được sự việc.
Nên đến cơ quan công an trình báo. Tại cơ quan công an, Dương đã thừa nhận toàn bộ hành vi phạm tội của mình.
Hành vi của Dương đã đủ yếu tố cấu thành tội giao cấu với người từ đủ 13 tuổi đến dưới 16 tuổi.
Hiện vụ việc đang được công an huyện Bình Tân tiếp tục điều tra làm rõ để xử lý theo quy định.
Tối qua, Công an tỉnh Bình Phước cho biết đã tạm giam Nguyễn Thanh Tuấn, trú tại thị trấn Thanh Bình, huyện Bù Đốp.
Để điều tra làm rõ cái chết bất thường của bé trai 2 tuổi.
Tuấn và chị Trần Thị Thu Xuân sống chung với nhau như vợ chồng tại nhà riêng ở xã Thanh Hòa, huyện Bù Đốp.
Chiều ngày 21 tháng 8, Tuấn ở nhà trông bé trai 2 tuổi là con riêng của chị Xuân.
Đến tối cùng ngày, Tuấn bế bé trai lên chỗ làm của chị Xuân và nói bé bị ọc sữa rồi đưa đi cấp cứu.
Nhưng cháu bé đã tử vong. Trước cái chết bất thường của cháu bé, người dân đã trình báo công an.
Qua khám nghiệm tử thi, cơ quan chức năng xác định nạn nhân bị tác động ngoại lực.
Ở vùng đầu và bụng. Bước đầu Tuấn khai nhận sau khi cho uống sữa có đánh bé.
Hiện vụ việc đang được tiếp tục điều tra làm rõ.
Liên quan đến vụ một người đàn ông bị hành hung nằm bất tỉnh trên quốc lộ 1A.
Đoạn qua xã Hoàng Quỳ, huyện Hoàng Hóa, tỉnh Thanh Hóa. Công an huyện Hoàng Hóa cho biết.
Đang vào cuộc điều tra xác minh.
Chiều ngày 22 tháng 8, mạng xã hội lan truyền đoạn video ghi lại cảnh nhóm người đánh đập liên tiếp.
Và một người đàn ông trên quốc lộ 1A.
Hành hung xong, nhóm người này lên xe ô tô rời đi, bỏ mặc người đàn ông nằm bất tỉnh trên đường.
Ngay sau khi tiếp nhận vụ việc, công an huyện Hoàng Hóa đã vào cuộc xác minh.
Và truy tìm những người có liên quan đến vụ việc trên.
Qua xác minh ban đầu, được biết nạn nhân trong vụ việc quê ở Thanh Hóa.
Hôm gặp nạn, người đàn ông này đang đi xe máy ra Hà Nội để thăm bố ốm.
Trên đường về thì xảy ra vụ việc.
Không còn khả năng thanh toán cho các hụi viên, Nhan Thị Kiều Anh.
Tại thị xã Tân Châu, tỉnh An Giang, ghi khống người tham gia và lấy phần hụi của hụi viên khác.
Để hốt hụi, chiếm đoạt hàng chục tỷ đồng.
Chiều ngày 23 tháng 8, Tòa Nhân dân tỉnh An Giang đã tuyên phạt bị cáo Nhan Thị Kiều Anh.
Mươi năm tù về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Theo cáo trạng, từ năm 2011 đến năm 2021.
Oanh tổ chức góp hụi cho nhiều người tại thị xã Tân Châu, huyện Phú Tân và một số địa phương.
Từ tháng 12 năm 2019, Oanh không còn khả năng thanh toán tiền.
Cho các hụi viên nên nảy sinh ý định chiếm đoạt tiền.
Bị cáo đã tổ chức 30 dây hụi với 169 hụi viên tham gia rồi thực hiện hành vi gian dối.
Tự ý ghi khống tên và tự ý hốt phần hụi của các hụi viên để chiếm đoạt số tiền trên 16,8 tỷ đồng.